Tối qua 28 tháng 11, tỉnh Hà Giang đã tổ chức kỷ niệm 10 năm công viên đá Đồng Văn.
Gia nhập mạng lưới công viên địa chất toàn cầu của UNESCO và khai mạc lễ hội hoa tam giác mạch lần thứ 6.
10 năm qua, công viên địa chất toàn cầu cao nguyên đá Đồng Văn đã khẳng định được những giá trị địa chất khoa học lịch sử quý giá.
Được bạn bè quốc tế công nhận, đây cũng là khởi nguồn cho những giá trị đặc sắc nhất cả về cảnh quan và văn hóa nơi đây.
Hà Giang là nơi có những cung đường tuyệt đẹp, núi non kỳ vĩ, cao nguyên đá mênh mông, có vẻ đẹp cuốn hút của những cánh đồng tam giác mạch trải dài ngút mắt.
Những ngôi nhà cổ, những phiên chợ vùng cao giữa một không gian xôn xao của tiếng khèn, tiếng sáo bay bổng.
Cảnh sắc thiên nhiên ở Hà Giang không chỉ có núi đá sừng sững mà những mùa hoa nơi đây còn thổi vào mảnh đất nơi cực Bắc của Tổ quốc.
Những nét lãng mạn cùng vẻ đẹp thiên nhiên say đắm.
Trong 10 năm gia nhập mạng lưới, với sự hỗ trợ của các tổ chức quốc tế, sự giúp đỡ của các bộ ngành trung ương và sự đồng lòng.
Quyết tâm chính trị của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc Hà Giang.
Công viên địa chất toàn cầu cao nguyên đá Đồng Văn đã đóng góp quan trọng vào sự phát triển kinh tế, xã hội của tỉnh.
Tỷ lệ khách du lịch đến Hà Giang ngày một tăng và trở thành điểm đến hấp dẫn của du khách trong và ngoài nước.
Năm 2015, khách du lịch đến Hà Giang đạt trên 700.000 lượt khách.
đến năm hai nghìn hai mươi
Mặc dù chịu nhiều ảnh hưởng của dịch Covid-19, nhưng khách du lịch đến Hà Giang đạt 1,5 triệu lượt.
Điều này thể hiện quyết tâm của Hà Giang trong việc phát triển du lịch, đẩy mạnh giao thương, kêu gọi đầu tư trong và ngoài nước.
Công viên đá Đồng Văn và lễ hội hoa tam giác mạch không chỉ là lời khẳng định Hà Giang là nơi ngàn sắc hoa hội tụ.
Mà còn là sự vươn tầm mạnh mẽ của mảnh đất địa cầu cực Bắc của Tổ quốc.
Khẳng định vị thế của một Hà Giang bản sắc, an toàn.
và thân thiện.